Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết 5 năm thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ về Ngày sách Việt Nam.
Tham dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Phát triển văn hóa và xây dựng một xã hội học tập là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Với chiến lược quốc gia về phát triển văn hóa, ngày 24 tháng 2 năm 2014, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định lấy ngày 21 tháng 4 hàng năm là Ngày sách Việt Nam.
Sau 5 năm triển khai, toàn ngành xuất bản đã xuất bản 160 xuất bản phẩm với 1,9 tỷ bản.
Tốc độ tăng trưởng của phát hành xuất bản phẩm tăng từ 10 đến 15%.
Nhiều nhà xuất bản đã đầu tư hạ tầng kỹ thuật để chuẩn bị cho việc xuất bản các xuất bản phẩm điện tử.
Ngày sách Việt Nam cũng được phủ sóng trên cả nước với quy mô ngày càng lớn.
Cơ sở giáo dục đã chủ động phối hợp với các cơ quan báo đài tuyên truyền về mục đích, ý nghĩa của ngày sách.
Hợp tác quốc tế trong lĩnh vực xuất bản đã có những bước phát triển đáng kể, như việc Việt Nam tham gia các hội chợ sách quốc tế.
Xây dựng tủ sách Việt Nam tại thư viện nhiều nước, trao đổi bản quyền dịch và xuất bản với Cuba và Lào.
Số hóa 11 triệu trang sách, hình thành kho dữ liệu dạng số phong phú, phục vụ việc tra cứu, lưu trữ, quảng bá xuất bản phẩm.
Cũng nhân dịp này, Cục Xuất bản cũng đề xuất áp dụng chính sách thuế đối với hoạt động xuất bản tương đương với công nghệ cao.
Cho phép hoạt động xuất bản để lại một phần thu nhập phải nộp ngân sách để tái đầu tư.
Thực hiện cơ chế đặt hàng, mua bán bản thảo đối với các tác phẩm lịch sử văn hóa, văn học có giá trị.